Cơ quan công an đã xác định được danh tính người lái xe ô tô Mercedes mang biển kiểm soát 30F 1.
Gây ra vụ tai nạn giao thông khiến hai người tử vong tại hầm giao thông Kim Liên, Hà Nội.
Xảy ra vào lúc giờ sáng.
Đối tượng tên là Lê Trung Hiếu, sinh năm 1980, trú ở quận Ba Đình, Hà Nội.
Sau khi gây ra tai nạn, Lê Trung Hiếu đã không dừng lại ở hiện trường.
Mà lái xe bỏ chạy về hướng đường Đại Cổ Việt, quận Hai Bà Trưng.
Tại đây, Hiếu đã bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.